Trong báo cáo gửi Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh về đề án xây dựng chương trình phát triển nhà ở Thành phố Hồ Chí Minh.
Giai đoạn 2021-2030, Sở Xây dựng Tp Hcm cho biết hệ thống hạ tầng kỹ thuật nhà ở.
Nhiều khu vực trên địa bàn tp hcm hiện chưa được cải tạo nâng cấp tương xứng.
Dẫn tới quá tải về hạ tầng chung.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ hạn chế phát triển dự án nhà ở tại các quận trung tâm.
Đồng thời khuyến khích doanh nghiệp phát triển dự án nhà ở phải đảm bảo đồng bộ.
Và thống nhất với cơ sở hạ tầng kỹ thuật, hạ tầng xã hội.
Đối với các quận 4, 5, 6, 11, Phú Nhuận sẽ hạn chế chấp thuận chủ trương thực hiện.
Các dự án đầu tư xây dựng nhà ở mới, chung cư cao tầng nếu chưa có kế hoạch.
Xây dựng hạ tầng kỹ thuật, hạ tầng xã hội tương ứng.
Đối với khu vực 6 quận nội thành sẽ ưu tiên phát triển dự án đầu tư xây dựng nhà ở mới.
Chung cư cao tầng, dọc các trục giao thông công cộng lớn.